Từ hôm nay ngày 1 tháng 4, giá ga bán lẻ đến người tiêu dùng giảm mạnh 69.000 đồng một bình 12 kg.
Nếu tính từ thời điểm ngày tháng 8 năm 2011 đến nay thì đây là năm đầu tiên giá ga giảm sâu nhất.
Bên cạnh đó thì hôm nay hàng loạt doanh nghiệp đã giảm giá thịt lợn hơi còn 70.000 đồng một kg.
Chiều qua ngày 31 tháng 3, công ty gas Pacific Petro, City Petro, ES Gas cho biết.
Từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 4, giá ga giảm 69.000 đồng một bình 12 kg.
Theo đó, giá bán lẻ các loại không quá 301.000 đồng một bình 12 kg.
Tương tự như các hãng khác như gas Petrolimex cũng giảm 69.000 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ đến người tiêu dùng là 275.000 đồng một bình 12 kg.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, đây là tháng thứ ba giá ga liên tiếp giảm và là tháng giảm mạnh nhất với tổng mức 108.000 đồng một bình 12 kg.
Đây là tin vui cho các bà nội trợ.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, người dân chủ yếu nấu ăn tại nhà.